Tại Hà Nội, đoàn giám sát của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân làm trưởng đoàn.
Đã giám sát việc công khai kết luận thanh tra tại Thanh tra Chính phủ.
Tại buổi làm việc, Thanh tra Chính phủ cũng nêu những khó khăn vướng mắc trong việc công khai các kết luận thanh tra.
Đó là luật thanh tra và Nghị định số 86 của Chính phủ chưa có quy định riêng về việc công khai kết luận thanh tra.
Trong một số lĩnh vực đặc thù như ngân hàng, chứng khoán.
Do vậy, cần có những quy định đặc thù để kết luận thanh tra phải được công khai.
Trừ những nội dung trong kết luận thanh tra thuộc bí mật nhà nước và nội dung nhạy cảm.
Mà việc công bố có thể ảnh hưởng đến an toàn hoạt động của đối tượng thanh tra.
Để việc công khai kết luận thanh tra đạt hiệu quả, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đề nghị.
Trong thời gian tới, cần đánh giá trong hệ thống thanh tra và chính quyền các cấp.
Việc thực hiện công khai, tỷ lệ công khai, các hình thức công khai.
Để từ đó đôn đốc, kiểm tra việc thực hiện công bố công khai kết luận thanh tra.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cũng cho rằng thanh tra Chính phủ khi tổng kết luật thanh tra hai nghìn.
Sửa đổi luật thanh tra trong thời gian tới cần quan tâm đồng bộ với luật phòng chống tham nhũng.
Luật tiếp cận thông tin, luật tổ chức chính phủ và những quy định liên quan đến bí mật nhà nước.
Mặt trận cũng sẽ phối hợp với Thanh tra Chính phủ qua việc đóng góp ý kiến.
Khi sửa luật thanh tra trong thời gian tới.